Ở thời điểm hiện tại, đại diện của Tây Ban Nha đang là những người chiếm ưu thế hơn so với Quỷ Đỏ trong thương vụ này.
Được biết, chính sự chi tiền bạo tay của Barca đã giúp họ nhận được cái gật đầu từ phía The Blues về thương vụ này.
Theo đó, Chelsea đã đồng ý bán Willian cho Barca với giá 67,1 triệu bảng.
Và tiền vệ 29 tuổi này sẽ gia nhập sân Nou Camp theo bản hợp đồng 4 năm trong ít ngày tới.
Để có những thỏa thuận về thương vụ Willian, Barca đã phải 3 lần.
Cử người tới London để đàm phán với ba lãnh đạo của Chelsea.
Đồng thời nâng giá mua từ 50 triệu bảng lên thành 67,1 triệu bảng.
Rạng sáng nay, câu lạc bộ Liverpool có trận đấu đầu tiên thuộc giải giao hữu International Champions Cup 2019.
Diễn ra trên đất Mỹ gặp Borussia Dortmund.
Ở trận đấu này, đại diện của Anh để thua ngược 1-3.
Một tin không vui khi Joel Matip dính chấn thương.
Cụ thể, Matip đã buộc phải rời sân sau 22 phút bóng lăn.
Trung vệ người Đức này tỏ ra khá đau đớn và đi thẳng vào đường hầm của sân vận động.
Và ông chưa biết tình hình cụ thể như thế nào.
Trước trường hợp của Matip, huấn luyện viên Klopp đã nhận một tin cực sốc về nhân sự đội bóng.
Cụ thể, quá trình hồi phục chấn thương dây chằng của Alex Chamberlain diễn ra không thuận lợi.
Và tiền vệ người Anh này có thể sẽ phải bỏ lỡ cả mùa giải 2018-2019.
Trước đó, cựu tiền vệ của Arsenal đã dính chấn thương trong trận chung kết UEFA Champions League.
Giữa Liverpool và Real Madrid, đồng thời buộc phải bỏ lỡ World Cup 2018 cùng với đội tuyển Anh.
Gần một tháng nữa, ASEAN 2018 sẽ chính thức diễn ra tại Indonesia.
Và mới đây, ngọn lửa thiêng ASEAN đã được mang từ Ấn Độ về nước chủ nhà của kỳ đại hội này.
Sau khi về Indonesia, ngọn đuốc sẽ được diễu hành qua 18 tỉnh và 53 thành phố khắp lãnh thổ Indonesia.
Và nó sẽ về thủ đô Jakarta để thắp trên đài lửa sân vận động Bung Karno vào đêm khai mạc 18 tháng 8.
Khi diễu hành qua các địa phương của Indonesia, nó sẽ được những vận động viên nổi tiếng của nước này.
Nhà vô địch cầu lông thắp sáng. Trong chuyến hành trình của ngọn đuốc, nó sẽ được đi qua những địa danh có tính lịch sử.
Và các công trình văn hóa lâu đời mang dấu ấn lịch sử của người Indonesia.
Asian Games 2018 diễn ra chủ yếu ở hai địa điểm gồm Jakarta và Palembang.
ASEAN 18 sẽ có 11.000 vận động viên và 5.000 quan chức tham dự.
Năm 1962, Indonesia cũng từng là chủ nhà của giải đấu này.
Thời điểm đó, tổ hợp thể thao Senayan, trong đó có.
Sân bóng Bung Karno được xây dựng cho đại hội.
Đến với một thông tin của môn đua xe đạp.
Quarter Gianni Moscon của Team Sky đã bị loại khỏi giải đua xe đạp Tour de France 2018.
Vì hành vi phi thể thao ở chặng đua thứ 15.
Cụ thể, hình ảnh ghi lại được từ camera cho thấy.
Tay đua người Italia trong một pha bứt tốc vượt lên dẫn trước.
Vẫn cố tình quay lại và vung cánh tay phải.
Đánh vào mặt của đối thủ người Pháp là Elie Gesbert.
Hành động phi thể thao của tay đua này khiến chặng đua trở nên hỗn loạn.
Trước đó, Moscow cũng từng bị đình chỉ thi đấu vì đã có những lời lẽ lăng mạ.
Phân biệt chủng tộc với tay đua Kevin Reza ở Tour de Romandie hồi năm ngoái.
Tay đua này cũng bị loại khỏi cuộc đua vô địch thế giới sau khi ăn gian bằng cách đi nhờ ô tô.
Tại giải đấu năm nay, Moscon là một trong những tay đua chủ chốt của đội đua Team Sky.
Vì vậy, án phạt này nhiều khả năng sẽ ảnh hưởng đến cuộc đua giành áo vàng chung cuộc của các cua đội đua này.
Kết thúc chặng 15, các tay đua sẽ có một ngày nghỉ ngơi để tiếp thêm năng lượng thi đấu.
Trước khi bước vào chặng đua từ Carcassonne đến Bagnères de Luchon dài 218 km.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.